Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái vừa bắt hai đối tượng trộm cắp tài sản xảy ra vào rạng sáng ngày 8 tháng 2 tại tổ dân phố 6 thị trấn Yên Thế.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận là Hoàng Văn Nhu và Dương Văn Biên cùng chú tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận vào khoảng 1 giờ 20 phút ngày 8 tháng 2, Biên và Nhu đến tổ 6 thị trấn Yên Thế.
Thấy hai chiếc xe máy đỗ ở hiên nhà không có ai trông coi nên đã trộm cắp hai chiếc xe máy này.
Mùng 8 tháng 2, khi Biên và Nhu mang hai chiếc xe máy đi tiêu thụ thì bị cơ quan công an phát hiện hành vi phạm tội.